Thưa quý vị, sáng ngày 23 tháng 4 tại thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn, Hội đồng Khoa học các cơ quan trung ương phối hợp với tỉnh ủy Lạng Sơn tổ chức hội thảo khoa học quốc gia về chủ đề.
Một số vấn đề lý luận và thực tiễn về công tác tham mưu của các cơ quan đảng ở Trung ương và ở các tỉnh ủy, thành ủy trực thuộc Trung ương qua 40 năm thực hiện công cuộc đổi mới.
Tham dự hội thảo có các đồng chí đại diện lãnh đạo các ban cơ quan Đảng Trung ương, Ban Tuyên giáo Trung ương, Báo Nhân dân, Tạp chí Cộng sản, Hội đồng Lý luận Trung ương.
Các bài tham luận và các ý kiến phát biểu tại hội thảo đã tập trung phân tích, làm rõ được một số vấn đề lý luận chung và khẳng định vị trí vai trò đặc biệt quan trọng của công tác tham mưu.
Góp phần quan trọng vào những thành tựu to lớn, có ý nghĩa lịch sử qua 40 năm đổi mới, thông qua việc tham mưu giúp cho Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư và các tỉnh ủy, thành ủy ban hành.
Tổ chức thực hiện đường lối, chủ trương, quyết sách đổi mới, góp phần giữ vững, nâng cao vai trò lãnh đạo, cầm quyền và sức chiến đấu của Đảng.
Thưa quý vị, sáng nay, Viện Lịch sử Quân sự, Tỉnh ủy, Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai phối hợp với Quân khu 7, Quân đoàn 4, Sư đoàn 341.
Tổ chức hội thảo khoa học chiến thắng Trảng Bom 27 tháng 4 năm 1975 trong chiến dịch Hồ Chí Minh, ý nghĩa lịch sử và bài học kinh nghiệm.
Trận đánh Trảng Bom ngày 27 tháng 4 mở màn chiến dịch Hồ Chí Minh ở hướng đông Sài Gòn đã chọc thủng tuyến phòng thủ của địch, mở toang cánh cửa trên tuyến quốc lộ 1A để đại quân ta tiến vào Sài Gòn.
Giải phóng hoàn toàn miền Nam, thống nhất đất nước vào ngày 30 tháng 4 năm 1975. Các tham luận.
Ý kiến phát biểu tại hội thảo tiếp tục khẳng định sự lãnh đạo, chỉ đạo đúng đắn, sáng tạo của Bộ Chính trị, Quân ủy Trung ương, Bộ Tư lệnh Chiến dịch Hồ Chí Minh.
Nhân tố đóng vai trò quyết định để làm nên chiến thắng Trảng Bom là chiến thắng đầu tiên của chiến dịch Hồ Chí Minh.
Cùng với đó, phân tích làm sáng tỏ sự chủ động sáng tạo của Bộ Tư lệnh Quân đoàn 4, Sư đoàn 341 trong chỉ đạo tiến hành công tác chuẩn bị và thực hành trận Trảng Bom.
Ngoài ra, nhiều ý kiến cũng khẳng định vị trí.
Ý nghĩa, giá trị to lớn của chiến thắng Trảng Bom với chiến dịch Hồ Chí Minh.